Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án về hành vi vi phạm quy định về xây dựng.
Đối với dự án đường Hồ Chí Minh, tuyến tránh huyện Chư Sê có tổng giá trị đầu tư 250 tỷ đồng bị hư hỏng nghiêm trọng.
Đây là dự án do Ban Quản lý Dự án 6 Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Tuyến đường có chiều dài hơn 10 km, quy mô đường cấp 3 đồng bằng, được hoàn thành vào tháng 6 năm 2000.
Tuy nhiên, chỉ 3 tháng sau khi hoàn thành đã xảy ra tình trạng sụt lún hư hỏng nghiêm trọng trên con đường này.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai, trách nhiệm để xảy ra sự cố tuyến tránh huyện Chư Sê là do các ban quản lý dự án số 6.
Tư vấn thiết kế, tư vấn giám sát, nhà thầu thi công thiếu kinh nghiệm khảo sát khi không phát hiện ra các điều kiện bất lợi.
Về địa hình nơi dự án đi qua.